Thoại hay sóng vô tuyến. Hình ảnh mà quý vị vừa thấy ở trên thì đó là một thiết bị tắt phá sóng có giá một vài triệu đồng.
Tinh vi hơn nữa và chính bản thân tôi cũng đã tìm mua được.
Đó là một thiết bị trông như một bảng mạch với phá sóng với giá chỉ có hơn 200.000 đồng thôi.
Và để kiểm chứng được mức độ hiệu quả của thiết bị này thì phóng viên chúng tôi đã có mặt.
Tại trung tâm 1 của Cục Tần số Vô tuyến điện để kiểm chứng.
Để có thể kích hoạt sản phẩm này, cần phải thao tác nhiều bước như truy cập ứng dụng.
Và kết nối wifi do thiết bị này phát ra.
Rồi sau đó chọn mạng muốn phá sóng.
Khi mua về và không sử dụng được, người bán cũng rất nhiệt tình trả lời.
Và hướng dẫn với phóng viên để có thể sử dụng được sản phẩm này.
Bên mình cũng đã đo kiểm tra thực tế đối với cái thiết bị này.
Qua đo thì thấy là cái thiết bị này là đối với cái wifi trong phạm vi gần khoảng 10 mét đổ lại.
Mức cường độ lớn.
Thì tín hiệu này sẽ làm cho những cái.
Thiết bị ngoại vi là không kết nối được với cả cái bộ wifi đấy nữa.
Còn đối với cái thiết bị wifi mà ở khoảng cách xa.
Mức cường độ cái thu thấp thì là gần như không có tác dụng gì.
Vậy thì nguyên lý hoạt động cơ bản nhất mà dễ hiểu nhất của nó thì sẽ như thế nào?
Nguyên lý hoạt động thì cái bộ phá này nó sẽ không phải là mức cường độ tín hiệu.
Lớn hơn mức cường độ tín hiệu của các bộ wifi thực tế.
Mà là nó phá bằng cách là chèn mã vào các cái tín hiệu wifi phát đấy.
Và sẽ làm cho các thiết bị ngoại vi.
Là không kết nối được với các bộ wifi đấy nữa.
Thiết bị phát sóng karaoke bản chất nó là một thiết bị vô tuyến điện.
Công suất thấp.
Có thể phát trên nhiều tần số.
Trong đấy có cái tần số để gây nhiễu phá sóng từ micro không dây đến loa karaoke.
Cũng như là phát sóng trên tần số Bluetooth.
Các ứng dụng Bluetooth để truyền tải nội dung bài hát.
Tuy nhiên, thiết bị phát sóng karaoke thì hiện tại đang được kinh doanh.
Mà nguồn gốc thì không rõ ràng.
Không đảm bảo quy chuẩn kỹ thuật.
Vì vậy nên nó có thể phát trên được nhiều tần số.
Khác nữa. Bên cạnh mà gây nhiễu phá sóng của karaoke.
Thì còn gây nhiễu phá sóng đối với hệ thống thông tin vô tuyến khác.
Đó là những hành vi pháp luật nghiêm cấm.
Cụ thể là theo quy định.
Nghị định 96 năm 2016 thì các cái loại hành vi mà mua bán.
Hay là sử dụng các loại trang thiết bị phá sóng này.
Là nó chỉ thuộc vào cái ngành nghề và cơ quan đấy là.
Bộ Công an hoặc là Bộ Quốc phòng, tức là cái loại.
Ngành nghề kinh doanh dịch vụ đặc thù đặc biệt chứ nó không có ra ngoài.
Trên nền tảng TikTok, sản phẩm này cũng đang được giao bán một cách rất công khai.
Khi mà có nhận được cái tín hiệu phản ánh hoặc như là kháng nghị can nhiễu.
Của những tổ chức cá nhân đã sử dụng hệ thống thông tin môi trường điện hợp pháp.
Thì cục tần số sẽ sử dụng các cái thiết bị chuyên dụng, các phương tiện.
Để định hướng xác định khu vực.
Đối tượng sử dụng thiết bị phá sóng đang sử dụng.
Cục là thiết lập đường dây nóng để tiếp nhận các phản ánh của người dân.
Về cái vụ việc về gây nhiễu từ thiết bị phá sóng để kịp thời phát hiện vi phạm và xử lý.
Ngăn chặn hành vi vi phạm.
Khi nhận được những cái phản hồi này thì chúng tôi cũng đã ngay lập tức có những cái động thái.
Bằng cách là phối hợp với những cái sàn giao dịch thương mại điện tử để thực hiện gỡ bỏ.
Theo quy định của pháp luật về thương mại điện tử là trong 24 giờ.
Và hiện nay những cái thông tin theo lọc theo từ khóa, ví dụ như là phá sóng karaoke.
Hay là những cái từ khóa được cảnh báo ở trên trang cổng thông tin quản lý hoạt động thương mại điện tử.
Online gov vn thì về cơ bản thì cũng đã được tháo gỡ.
Theo Nghị định số 96/2016 NDCP, khoản 4, điều 3 quy định.
Cơ sở kinh doanh thuộc Bộ Quốc phòng và Bộ Công an mới được.
Doanh thiết bị gây nhiễu, phá sóng thông tin di động.
Hiện nay thì việc mà cái thiết bị này được bán trên một số trang thương mại điện tử.
Cũng như là trên trang TikTok thì Cục Tần số cũng đã phối hợp với các sở thông tin truyền thông.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định về sử dụng tần số đối với người dân.
Để người dân hiểu, nâng cao nhận thức, không tự ý mua sắm những thiết bị này.
cũng như tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến các quy định về sử dụng tần số đối với người dân
Sóng nói chung cũng như thiết bị phát sóng gây nhiễu karaoke.
Cái hành vi bán những cái sản phẩm này thì đăng tải thông tin thì cũng rất là đa dạng.
Họ có thể sử dụng những cái cụm từ đa dạng hơn, ví dụ như là chặn hát karaoke, ví dụ như là giảm tiếng ồn.
Hay là tắt sóng karaoke hoặc là những cái sản phẩm tương tự có tên khác để luồn lách những cái thông tin đó.
Hiện nay Cục Thương mại điện tử cũng đang yêu cầu các cái sàn giao dịch thương mại điện tử.
Tiếp tục cập nhật những cái từ khóa để có thể là lọc tối đa nhất những cái sản phẩm bán ở trên các cái sàn giao dịch thương mại điện tử.
Thế nhưng mà đặc thù là đối với cái hành vi này nó là mới, nó mới xuất hiện mà nó rộ lên ở cái giai đoạn vừa rồi.
Thì về pháp lý thì chúng ta cũng phải đánh giá là các cái hành vi này thì pháp luật là chưa có cái văn bản cụ thể.
Để mà điều chỉnh đối với cái việc nghiêm cấm.
Mặc dù đã có rõ là nghiêm cấm là nhập khẩu này, nghiêm cấm không được kinh doanh buôn bán ở ngoài.
Thế do vậy mà các cái việc bị lập biên bản thì để mà liên quan đến xử phạt thì chúng ta cũng chưa có quy định cụ thể.
Thì tôi kiến nghị rằng là cái việc này chúng ta nên sớm, mà có thể là chính phủ sẽ giao Bộ Thông tin Truyền thông.
Có một cái sửa đổi cái nghị định 15 bổ sung.
Đối với các cái hành vi.
Về sử dụng mua bán các cái thiết bị phá sóng này.
Việc mua bán các thiết bị không đảm bảo kỹ thuật, không hợp chuẩn, hợp quy dễ dàng như vậy.
Thì dẫn đến là khi đưa vào sử dụng có thể gây can nhiễu hệ thống mạng thông tin vô tuyến điện đã được cấp phép trước đây.
Đặc biệt là nó ảnh hưởng tới các mạng di động hoặc là gây hoang mang trong dư luận cũng như là trong người dân.
Các thiết bị gây nhiễu sóng trôi nổi giá rẻ không chỉ dễ gây chập cháy, làm hỏng nóng các thiết bị điện tử khác.
Mà còn có thể ảnh hưởng tới cuộc sống của những người dân xung quanh.
Và chúng tôi xin nhắc lại một lần nữa với quý vị, đây là hành vi vi phạm pháp luật và hãy là một người tiêu dùng thông minh.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.